Đến các tiệm vàng hỏi mua vàng dạng trang sức để tổ chức đám cưới.
Trong quá trình xem, chọn trang sức hỏi giá, đối tượng giả vờ nói ra xe máy để lấy tiền trả rồi tẩu thoát.
Đối tượng Nguyễn Hùng Đủ sinh năm 1992, trú tại xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Quảng Ngãi bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian từ ngày 22 tháng 6 đến ngày 27 tháng 6.
Đối tượng Đủ đã lừa đảo tại bốn tiệm vàng trên địa bàn huyện Bình Sơn, Sơn Tịnh và thành phố Quảng Ngãi.
Chiếm đoạt 4 vòng đeo tay bằng vàng 18K, một chiếc nhẫn vàng 18K, tổng trị giá khoảng trên 100 triệu đồng.
Đáng nói trước khi thực hiện hành vi, đối tượng đã đeo khẩu trang và thay đổi biển số xe.
Để tránh sự phát hiện của nhân dân và lực lượng công an.